Nghị quyết số 10 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cũng khẳng định.
Xóa bỏ mọi rào cản cho kinh tế tư nhân phát triển.
Nhìn lại 35 năm sau đổi mới là nhìn lại một chặng đường đã qua.
Để đúc rút những kinh nghiệm có giá trị thực tiễn.
Từ đó đưa ra định hướng phù hợp về phát triển kinh tế tư nhân.
Bảo đảm quyền tự do kinh doanh của người dân đã được quy định.
Trong hiến pháp, pháp luật và nghị quyết của Trung ương Đảng.
Sau năm 1986, định kiến với kinh tế tư nhân còn khá nặng nề.
Người dân muốn kinh doanh cái gì cũng phải xin phép.
Bán hàng nước, bán báo, bán đồng nát, bán ve chai đều phải xin phép.
Để thành lập một doanh nghiệp cần chữ ký của chủ tịch tỉnh.
Giám đốc sở liên quan, chủ tịch quận, chủ tịch phường, tổ dân phố.
Nếu không xin phép thì sẽ bị xử lý hành chính.
Thậm chí là xử lý hình sự vì tội kinh doanh trái phép.
Thủ tục phải mất từ 1 đến 1.
Năm rưỡi, cần 35 chữ ký và 32 con dấu.
Chi phí chuyển đổi vào khoảng 30 triệu. Chủ yếu ở đấy là kinh doanh theo cái nguyên tắc là chọn cho, theo cái cơ gọi là cái công thức là chọn cho. Chọn cho là gì? Cái gì?
Tôi cho mới làm. Cái gì tôi không cho thì anh được làm. Thế theo cái quan điểm là quản lý. Chỉ đến khi luật doanh nghiệp sửa đổi năm 1999 ra đời.
Sau đó là hiến.
Pháp năm 2013 và Luật Doanh nghiệp sửa đổi năm 2013.
Đã mang đến tư tưởng cởi mở về kinh tế tư nhân.
Và khẳng định người dân được tự do kinh doanh những lĩnh vực mà pháp luật không cấm.
Các doanh nghiệp được hoạt động những gì mà luật không cấm.
Đấy là một điều mà tôi nghĩ rằng là khá là đột phá.
Vì trước đây là cái việc mà cứ muốn đăng ký thêm hoặc là bỏ bớt đi.
Thì đều liên quan đến cái việc mà phải đưa vào đăng ký kinh doanh.
Và phải chờ đợi mất một khoảng thời gian nhất định.
Mặc dù vậy, trong quá trình thực thi ở cấp bộ ngành địa phương.
Quyền tự do kinh doanh của người dân đã không được hiện thực hóa một cách toàn diện.
Như đã được quy định trong hiến pháp và luật doanh nghiệp.
Luật là cấm bộ là quy định về điều kiện kinh doanh.
Nhưng mà lại cho phép họ quy định những cái thủ tục hành chính.
Đúng ạ.
Thủ tục hành chính ví dụ trong kiểm định chất lượng.
Rồi trong quá trình thẩm định, rồi các cái thủ tục về liên quan đến xây dựng, đến môi trường.
Thì nếu anh xây dựng không khéo ấy thì vô hình chung anh lại quay trở lại anh lại.
Là hạn chế cái quyền tự do kinh doanh.
Điều 172 thì quy định là cái trách nhiệm về tài sản của các thành viên góp vốn trong công ty hợp danh.
Thì đang quy định là chỉ chịu trách nhiệm liên quan đến cái việc khoản nợ thôi.
Trong cái phạm vi vốn góp.
nhưng mà điều một trăm bảy mươi hai
Thì lại quy định là các thành viên vốn góp thì lại phải có trách nhiệm về tài sản.
Cụ thể là về các khoản nợ và các nghĩa vụ về tài sản khác.
Thì là không biết là sẽ tuân thủ theo cái quy định nào.
theo điều một trăm bảy mươi hai hay là một trăm tám mươi ba
Trong hơn 30 năm từ sau đổi mới.
Kinh tế tư nhân và quyền tự do kinh doanh của người dân đã trải qua nhiều chặng đường khó khăn.
Giống như đồ thị hình sin có lúc bị kiểm.
Giữ tận đáy, bước từng bước chậm chạp sợ hãi.
Rồi lại vươn lên tạo ra đường sóng đầy hy vọng về một thành phần kinh tế quan trọng của đất nước.
Đó là nỗ lực đổi mới tư duy của một thế hệ trí thức đi tiên phong thời đó.
Được lãnh đạo Đảng và Nhà nước giao nhiệm vụ.
Mở ra cánh cửa mới cho mỗi một trí tuệ Việt được thỏa sức kinh doanh.
Mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp làm kinh tế tốt.
Sẽ kéo theo con thuyền kinh tế đất nước phát triển.
Tạo điều kiện cho mỗi người dân.
Tức là phát huy năng lực trí tuệ của toàn dân.
Tạo thêm sức bật mạnh mẽ cho đất nước thoát khỏi cái bóng trì trệ của nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung bao cấp. Các cái quan điểm của Đảng thì luôn luôn là đi theo cái hướng là thu hẹp dần những cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Khi cái năng lực quản lý của nhà nước, khi khoa học công nghệ nó phát triển.
Khi người ta bộ máy nhà nước có thể sử dụng các công nghệ để kiểm soát.
Đúng không?
Và khi cái ý thức của người dân.
Ý thức của doanh nghiệp về tôn trọng pháp luật.
Thì người ta có những cái công cụ khác để quản lý.
Thì người ta không cần phải đặt ra quá nhiều ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Bởi vì người ta sợ cái biến tướng.
Đảng ta luôn kiên trì định hướng tháo bỏ mọi rào cản cho kinh tế tư nhân phát triển.
Giải phóng trí tuệ và sức lao động.
Cho người dân.
Bởi lẽ, quyền cơ bản của người dân chỉ có thể bị điều chỉnh bằng luật.
Vì lý do quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Đạo đức xã hội và sức khỏe cộng đồng.
Như vậy, bài toán khó nhất đặt ra cho các bộ ngành địa phương đó là.
Khi nào họ sẽ thực sự trả lại quyền tự do kinh doanh cho người dân?
Khi nào người dân còn lên tiếng phản ánh?
Khi đó, mỗi người dân vẫn chưa cảm nhận được hết về quyền tự do kinh doanh.
Mà mỗi người xứng đáng được có.
Hiến pháp và nghị quyết của Đảng đã quy định rất rõ điều này.
Đang phải chịu sự quản lý của rất nhiều quy định pháp luật liên quan. Từ chính sách đến thực tiễn, làm thế nào xóa bỏ những rào cản đang hạn chế quyền tự do kinh doanh của doanh nghiệp? Chương trình Vì một Việt Nam hùng cường hôm nay sẽ bàn luận về chủ đề này với sự tham gia của hai vị khách mời.
Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Thành viên Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng.
Và ông Nguyễn Kim Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Kim Nam.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi.
Và trước khi vào phần trao đổi, kính mời quý vị cùng theo dõi một đoạn clip.
Chúng tôi ghi nhận một số ý kiến của người dân về vấn đề thực thi chính sách.
Vào thực tiễn sản xuất kinh doanh. Theo Hiến pháp năm
Năm 2013, người dân được quyền tự do kinh doanh những lĩnh vực mà pháp luật không cấm.
Thực tế thì quá trình kinh doanh đang có sự can thiệp nhiều từ cơ quan quản lý nhà nước.
Ước tính mỗi năm có thêm khoảng 20 luật, 100 nghị định, 600 thông tư.
Chưa kể hàng ngàn công văn điều hành, hàng nghìn giấy phép con.
Sự chồng chéo xung đột giữa các luật liên quan.
Tất cả những điều đó khiến cho người dân doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Khi thực hiện quyền tự do kinh doanh của mình so với nội dung mà Hiến pháp.
mười ba đã quy định. Ví dụ như các ngành bán buôn bán lẻ.
Thì ở trong cái quyết định của mình ấy, quyết định về ngành nghề của Việt Nam.
Thì quy định rất rõ một số cái hoạt động bán buôn bán lẻ về đồ thiết bị gia đình.
Đồ thiết bị điện tử liên quan đến vật liệu xây dựng.
Nhưng sẽ có một số cái ngành nghề, ví dụ như liên quan đến ví dụ như là một số ngành nghề mới.
Ví dụ như là bán buôn các thiết bị về máy móc, thiết bị thông minh.
Các thiết bị về điện, về điện mặt trời, về điện năng lượng mới.
Thì những cái đấy ở trong luật còn chưa có.
Các cơ quan trung ương, các cơ quan quản lý ở vĩ mô này.
Tưởng chừng như là mình ban hành như thế là phù hợp.
Từ luật đến nghị định tưởng nó phù hợp.
Nhưng mà khi người ta, cái người doanh nghiệp, người dân ấy và doanh nghiệp người ta vận dụng vào cuộc sống.
Thì người ta thấy vướng.
Thì người ta mới xem lại, à, hóa ra cái điều khoản đấy nó lại vướng về luật khác.
Nghị định thì lại có thể là trái với luật.
Thông tư thì trái với nghị định.
Thì làm cho cái quyền tự do kinh doanh nó bị hơi bị vênh đi, bị méo mó đi.
Và sau này cứ phải điều chỉnh.
Và cũng đấy cũng là lý do vì sao.
Mà trả lời có thể trả lời một câu hỏi.
Đó là gì?
Tại sao luật của chúng ta ban hành sớm phải sửa đổi bổ sung?
Thưa hai vị khách mời, có thể thấy rằng là cái quá trình vận dụng các quy định pháp luật.
Vào thực tiễn sản xuất kinh doanh đang tồn tại nhiều bất cập.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Ông nhìn nhận như thế nào về quyền tự do kinh doanh?
Và cái môi trường kinh doanh hiện nay so với 20 năm trước ạ.
Có những cái điểm gì là thuận lợi và những cái thách thức gì đặt ra?
Năm 1999 thì bắt đầu có một cái thay đổi rất là căn bản bởi cái luật doanh nghiệp.
Thì lúc đó là doanh nghiệp được quyền kinh doanh những gì mà luật pháp không cấm.
Đến năm 2014 thì doanh nghiệp được quyền kinh doanh những gì mà luật không cấm.
Trước đây thì có thể là thông tư có thể cấm được.
Nhưng đến 2014.
Thì là luật không cấm. Bởi cái việc là xác định danh mục những ngành nghề cấm kinh doanh.
Những ngành danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Và phần lớn là danh mục ngành nghề tự do kinh doanh.
Chứ nói về một bước tiến thì nó thực sự nó có một bước tiến rất lớn.
Về quyền tự do kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, cái việc mà gặp phải những rào cản hàng ngày như thế là tôi quan sát thấy hàng ngày.
Và đấy cũng phải.
Chỉ có là thực thi luật pháp đâu, mà tôi cho rằng là xuất phát điểm của nó là tư duy và xây dựng luật pháp.
Hiện nay mà nói thì chúng ta là doanh nghiệp được quyền kinh doanh những gì luật không cấm.
Nhưng còn hai vế nữa, đó là kinh doanh như thế nào và sản xuất đấy sản xuất cho ai, sản xuất bao nhiêu, sản xuất như thế nào.
Thì gần như là.
Chưa được tự do.
Và bởi vì nó mới được tự do là lựa chọn cái gì thôi.
Một dự án đầu tư chẳng hạn thì người ta quy định là phải đầu tư từng này tiền.
Rồi phải quy mô của nó phải chừng này, nghĩa là tất cả những thứ đấy đó là hạn chế quyền tự do kinh doanh.
Như vậy hiện nay chúng ta đang bị hạn chế bởi làm thế nào và làm bao nhiêu.
Xin được hỏi ông Nguyễn Kim Hùng, trong cái quá trình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp mình.
Thì bản thân doanh nghiệp ông có gặp phải những cái rào cản giống như các doanh nghiệp hiện nay không ạ?
Nếu mà chúng ta vẫn để những cái cơ chế như bây giờ thì có những cái chứng nhận đầu tư chúng tôi phải đi xin giấy phép mất khoảng 3 đến 4 năm.
Đặc biệt là trong khai thác chế biến khoáng sản.
Đến 4 năm thì đấy cũng là một cái câu chuyện có rất nhiều rào cản.
Ở trên là cơ quan quản lý nhà nước mình hoạch định quản lý là vĩ mô.
Những cái người quản lý vi mô ở bên dưới là người sát cùng với lại doanh nghiệp.
Họ lại có những cái quyền lực của cái việc thanh tra, kiểm tra và kiểm soát.
Cũng như là tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hoạt động.
Thì đây cũng là điều mà doanh nghiệp rất là e ngại.
Trong trường hợp mà có cái mối quan hệ không tốt thì đấy là một cái câu chuyện.
Doanh nghiệp rất là thường xuyên gặp thanh tra, kiểm tra.
Như ở chúng tôi thì từ Covid giờ báo cáo với tiến sĩ là từ thời Covid, Thủ tướng nói là không thanh tra kiểm tra.
Nhưng chúng tôi tiếp đến 10 đoàn thanh tra kiểm tra khác nhau rồi.
Đây là cái câu chuyện này nó đã tồn tại từ rất nhiều năm nay rồi.
Nhưng mà tại sao vẫn chưa thể giải quyết được?
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Cái cách thức quản lý nhà nước bây giờ của mình là cách thức quản lý theo lối kiểm soát. Theo lối kiểm.
Và như vậy thì và bắt buộc người dân và doanh nghiệp làm theo quy định.
Nếu chúng ta quản lý và sau đó có hàng loạt cái thanh tra kiểm tra gì đấy.
Đó là bởi vì những cái giấy phép đó, những điều kiện đó đang là công cụ quản lý nhà nước.
Nếu chúng ta cắt bỏ.
Hoàn toàn đi.
Nhiều khi tôi bảo phải cắt bỏ hoàn toàn đi.
Thì lúc đó nó tạo ra một áp lực để người ta tìm kiếm công cụ mới.
Nếu như chỉ thay đổi thủ tục hành chính như hiện nay cũng là vấn đề ngọn.
Không phải là vấn đề gốc.
Mà phải thay đổi nội dung của luật cơ.
Chứ không phải là thay đổi thủ tục.
Cái đó tất cả đều là ngọn cả.
Mà chúng ta vẫn hớt ngọn thế này.
Thì vài bữa nó mọc lại. Thưa hai.
Khách mời có đề xuất gì một cái cơ chế để bảo vệ cái quyền tự do kinh doanh của doanh nghiệp không ạ?
Cái tư duy là phải sát cánh cùng với doanh nghiệp.
Có nghĩa là coi doanh nghiệp là một cái thực thể, một người bạn.
Một người bạn chứ không phải là một cái mối quan hệ giữa cơ quan quản lý và một bên là một cái thành phần kinh tế.
Thì lúc đó tôi nghĩ rằng cái việc gọi là luật ấy, nó sẽ rất là tiếp cận đối với lại đời sống hơi thở của doanh nghiệp.
Còn việc xây dựng và hoạch định về luật.
Hay là về các.
Cái chính sách quản lý nhà nước.
Nên có cái cách thay đổi hơn một chút nữa.
Có nghĩa là gì?
Cái tiền xây dựng luật ấy để chúng ta chuyển sang cơ chế từ hậu kiểm sang từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Thì nên có một cái quá trình xây dựng luật dài hơn.
Nên coi trọng các cái thành phần chủ thể hưởng thụ cái luật đấy hơn để họ có cái thời gian họ đóng góp ý kiến.
Và đâu đó coi nó là một trong những cái công việc xã hội, trách nhiệm xã hội của các cái thành phần ở trong cái luật đó.
Giải pháp như thế này.
Tức là có giải pháp trước mắt, có giải pháp lâu dài.
Mình không thể nói là một thứ là nó thay đổi được nhưng mà thay rất mất mắt.
Thì vẫn cứ tiếp tục như hiện nay là cải cách thủ tục hành chính, cắt bỏ điều kiện kinh doanh, thu hẹp lại cái danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Đấy là giải pháp mang tính chất là quy định, ban hành quy định pháp luật. Giải pháp điều hành.
Ông nào, bộ nào mà tạo ra một quy định mà tạo rào cản cho doanh nghiệp.
Thì hãy cách chức cái ông soạn thảo.
Bởi vì có nhiều thông tư, nhiều nghị định, quy định vừa mới ban hành xong là tạo ra không có vấn đề thì tạo vấn đề cho doanh nghiệp.
Vấn đề nhỏ thì tạo ra vấn đề lớn.
Chứ không phải giải quyết vấn đề cho doanh nghiệp.
Đồng hành cùng doanh nghiệp chứ không phải coi doanh nghiệp là đối tượng quản lý, đối tượng ngăn chặn kinh doanh để.
sau đó thì chúng ta mới bắt đầu tính đến chuyện
Chúng ta mới bắt đầu tính đến chuyện dài hạn hơn. Cứ thay đổi căn bản trước mắt thì sẽ thay đổi được cái dài hạn hơn. Và tập trung vào bây giờ áp dụng công nghệ thông tin vào quản lý. Đừng cấm những gì mới. Nếu chúng ta không thay đổi tư duy thì những gì mới xuất hiện là có cái xu hướng cấm ngay và không cho người ta làm. Không cấm nhưng không cho là bởi vì
Nhiều lắm. Rõ ràng những người lãnh đạo cao cấp phải có thay đổi căn bản về tư duy trong cách thức quản lý thì mới có thể triển khai được.
Vâng, đây là những điều mà dư luận xã hội đã nói đến rất nhiều trong thời gian gần đây và chúng ta cũng hy vọng là trong thời gian tới sẽ có những hành động cụ thể, hiệu quả từ phía các cấp chính quyền.
Thưa quý vị và các bạn, Nghị quyết số 10 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về kinh tế tư nhân đã chỉ rõ.
Tế tư nhân phát triển. Tuy nhiên, quá trình thực thi chính sách có nơi có chỗ đã không thực hiện đúng những gì mà nghị quyết của Đảng và Hiến pháp đã quy định.
Sáng suốt trong việc ban hành chính sách, quyết đoán trong hành động thực thi, dứt khoát nói không với nhũng nhiễu tiêu cực đang hạn chế quyền tự do kinh doanh của người dân.
Để làm được điều này, cần nhiều nỗ lực hơn nữa, cần sự thống nhất về ý chí và quan điểm của cả hệ thống chính trị.
Một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời đã có những chia sẻ thẳng thắn thú vị trong chương trình Việt Nam Hùng Cường. Trong khi rất nhiều hộ kinh doanh tạm ngừng hoặc thu hẹp sản xuất do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, thì anh
Tất nhiên là nó sẽ là rất là khó khăn. Khó khăn vì nhiều cái, ví dụ như của là nó là thành chuyên môn rồi. Ví dụ mình là chuyên môn chỉ là sản xuất.
Thì giờ mình phải va chạm về giấy tờ, đấy, thủ tục xuất nhập cảnh, rồi thì còn phải nhiều cái nó hẳn vân vân như thế. Và.
Và những cái ý thì đối với anh thì nó dần dần nó sẽ quen và nó cũng không có nội đến nội khó lắm.
Khó nhất là chỉ có mỗi là lúc nào cũng thiếu vốn thôi.
Mới đầu tôi lên làm cho cháu.
Thì là cũng bước đầu nó cũng rất là vất vả, cũng gọi là ít vốn thôi, ít thôi.
Thế làm nó cũng xoay sở.
Thế nhưng sau dần dần thì là cháu nó làm thấy là cũng kiên trì.
Thì cho những hộ khác là cũng không có việc làm đâu.
Cũng nghỉ lại cho công nhân nghỉ lại.
Thế nhưng mà đây là ở đây là cháu nó vẫn cứ cho công nhân làm và vẫn cứ khắc phục để đi kiếm việc về để cho chúng tôi làm.
Xác định mục tiêu.
Trong vòng 10 năm sẽ phát triển thành doanh nghiệp có năng lực xuất khẩu.
Nên dù hoàn cảnh khó khăn, anh Vinh vẫn không lùi bước.
Không những thế, anh còn mua thêm 4 mảnh đất từ 500 m2 đến hơn.
1.000 m hai, chuẩn bị làm nhà xưởng theo hướng chuyên môn hóa và xây dựng chợ thương mại quảng bá sản phẩm mây che đan Phú Vinh.
Năm 2018, tôi cũng hai bàn tay trắng.
Nhưng tôi có kinh doanh cũng được hơn chục năm rồi nhưng cũng đổ lên đổ xuống chỉ vì những lý do như thế.
Nếu như cái cách làm nó là phải.
Tự sản xuất từ A đến Z và tự bao tiêu.
Thì nó sẽ vững chắc, nó không sợ một đối thủ nào.
Còn nếu mà để buôn thương mại về cái hàng mây che đan này thì.
Chắc chắn là không trước thì sau cũng phải đổ nợ, kể cả rất là bao nhiêu công ty to.
Trong gần 20 năm qua, anh Vinh đã kết nối với 60 đối tác trong nước và 3 đối tác nước ngoài.
Lợi nhuận trung bình mỗi năm đạt 2 đến 3 tỷ đồng.
Từng bước vượt qua khó khăn.
Anh Vinh đang dần hiện thực ước mơ.
Mang sản phẩm làng nghề truyền thống ra.